Thưa quý vị, chiều nay đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Về thúc đẩy công tác sắp xếp, đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp.
Tính đến thời điểm hiện nay, hiện có 161 trên 256 công ty nông lâm nghiệp hoàn thành công tác sắp xếp đổi mới.
Một số tập đoàn, tổng công ty như Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam, Tổng công ty Lâm nghiệp Việt Nam.
Đã hoạt động sản xuất kinh doanh hiệu quả, tạo việc làm cho người lao động tại các địa phương.
Còn lại 95 trên 256 công ty nông lâm nghiệp chưa hoàn thành sắp xếp đổi mới theo phương án được phê duyệt.
Và chưa được phê duyệt phương án. Nguyên nhân là do chưa xử lý xong tồn tại tranh chấp đất đai.
Chưa xây dựng phương án sử dụng đất do điều chỉnh quy hoạch đất của địa phương.
Không đủ điều kiện sản xuất do tài chính khó khăn, âm vốn chủ sở hữu.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái nhấn mạnh phải quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ sắp xếp đổi mới các công ty nông lâm nghiệp.
Xác định rõ những tồn tại, khó khăn ở cấp nào thì cấp đó phải được ra xử lý, không đùn đẩy trách nhiệm.
Đề nghị các bộ ngành, địa phương rà soát các doanh nghiệp chưa được phê duyệt phương án tổng thể.
Thẩm định các phương án sắp xếp đổi mới để trình Thủ tướng, tháo gỡ các vướng mắc.
Xử lý dứt điểm tranh chấp về đất đai của các tập đoàn, tổng công ty để đẩy nhanh tiến độ.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã trực tiếp kiểm tra một số doanh nghiệp đang sản xuất cung cấp thiết bị.
Thuộc các gói thầu của dự án đường dây truyền tải điện 500 kV Quảng Trạch Phố Nối.
Hay còn gọi là dự án đường dây 500 kV mạch 3 ở khu vực Hà Nội, Bắc Ninh và Hưng Yên.
Qua kiểm tra thực tế tình hình sản xuất cung ứng cột thép cho dự án đường dây 500 kV mạch 3.
Tại bốn doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội, Bắc Ninh và Hưng Yên.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nêu rõ, dự án đường dây 500 kV mạch 3 đang trong giai đoạn thi công hết sức khẩn trương.
Để hoàn thành trong tháng 6 năm 2020.
Chậm khâu nào cũng sẽ ảnh hưởng đến toàn dự án, vì vậy các doanh nghiệp cần nỗ lực cao nhất.
Nhằm sớm hoàn thành hợp đồng đã ký kết, đồng thời có phương án bảo đảm cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Chăm lo cho người lao động để dây chuyền sản xuất ổn định, phát huy tinh thần sáng kiến cải tiến kỹ thuật, bảo vệ môi trường, phối hợp chặt chẽ với EVN, địa phương.
Và các bộ ngành liên quan để vận chuyển an toàn các cột điện đến vị trí lắp đặt.
Tại cuộc làm việc nhanh ở trụ sở Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên, Phó Thủ tướng đánh giá cao quyết tâm.
Và nỗ lực của các doanh nghiệp, sự chỉ đạo của Bộ Công Thương, EVN, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp và Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia nhằm hoàn thành các gói thầu sớm hơn thời hạn đặt ra.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Công Thương, EVN, Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia tiếp tục xem xét.
Nghiên cứu cho phép doanh nghiệp lắp đặt trực tiếp sản phẩm tại thực địa nếu đáp ứng đủ các điều kiện.
Về năng lực thiết kế và công nghệ, cũng như quy trình kiểm chuẩn, kiểm soát chất lượng và có cam kết trách nhiệm.
Từ đó giúp doanh nghiệp giảm thời gian nhân công, dành nguồn lực tập trung sản xuất.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 49 năm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Hôm nay Bộ Ngoại giao tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm ngày ký Hiệp định Geneva về đình chỉ chiến sự ở Việt Nam.
Một mốc son lịch sử trong sự nghiệp đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã tới dự và phát biểu.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang khẳng định, với Hiệp định Geneva, lần đầu tiên trong lịch sử.
Các quyền dân tộc cơ bản của Việt Nam là độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ.
Đã chính thức được khẳng định trong một điều ước quốc tế và được các nước, các bên tham dự hội nghị thừa nhận và tôn trọng.
Hiệp định Geneva đã thể hiện sáng ngời tâm thế, bản lĩnh.
Và bản sắc ngoại giao Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh, khẳng định mạnh mẽ thông điệp về một nước Việt Nam.
Yêu chuộng hòa bình, trọng công lý và lẽ phải, có ý chí quật cường bảo vệ độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Sẵn sàng hợp tác hữu nghị với mọi quốc gia dân tộc trên thế giới.
Trong bối cảnh thế giới đầy biến động phức tạp với nhiều cơ hội thách thức đa chiều như hiện nay.
Kỷ niệm 70 năm ký kết Hiệp định Geneva là dịp để thế hệ trẻ ôn lại lịch sử hào hùng của dân tộc.
Phấn khởi tự hào về các thế hệ đi trước, làm sâu sắc hơn nữa tầm vóc và ý nghĩa của thắng lợi đặc biệt quan trọng này.
Cùng với Hiệp định Sơ bộ 1946 và Hiệp định Paris 1973, Hiệp định Geneva 1954 là một mốc son trong lịch sử ngoại giao cách mạng Việt Nam.
Mang đậm dấu ấn tư tưởng, phong cách và nghệ thuật ngoại giao Hồ Chí Minh.
Quá trình đàm phán, ký kết và thực thi Hiệp định Geneva là cuốn cẩm nang chứa đựng nhiều bài học sâu sắc.
Thể hiện bản sắc độc đáo của trường phái đối ngoại và ngoại giao Việt Nam.
Đã được kế thừa, vận dụng sáng tạo và phát triển trong đàm phán, ký kết và thực thi Hiệp định Paris 1973 sau này.
Cũng như trong xây dựng, phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Hôm nay, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức hội thảo công bố báo cáo dòng chảy pháp luật kinh doanh năm 2000.
Báo cáo đã điểm lại những chuyển biến nổi bật của pháp luật kinh doanh Việt Nam.
Và góc nhìn quan điểm của cộng đồng doanh nghiệp đối với các chính sách.
Năm 2023, Quốc hội đã ban hành 16 luật, Chính phủ ban hành 99 nghị định, Thủ tướng ban hành 33 quyết định.
Các bộ ban hành 510 thông tư. Công tác xây dựng pháp luật ngày càng chặt chẽ về quy trình.
Nhằm mục tiêu nâng cao chất lượng văn bản, tham gia và theo sát quá trình xây dựng chính sách.
Pháp luật trong năm vừa qua, theo Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Các hoạt động cải cách, cắt giảm, đơn giản hóa chi phí cho doanh nghiệp đã tiếp tục được thúc đẩy mạnh mẽ.
Cơ quan nhà nước có nhiều nỗ lực để thao gỡ các vướng mắc, bất cập gây khó cho doanh nghiệp.
Dù vậy vẫn còn có một số chính sách chưa phù hợp, cần phải tiếp tục thay đổi mạnh mẽ.
Như quản lý xăng dầu hay thủ tục trong lĩnh vực quản lý giá.
Các chính sách chuyển đổi xanh dù đang được thúc đẩy mạnh mẽ nhưng vẫn còn nhiều băn khoăn từ phía doanh nghiệp.
Nhằm đưa ra bức tranh tổng quan về các xu hướng thương mại điện tử hiện nay và tương lai.
Diễn đàn Toàn cảnh Thương mại điện tử Việt Nam 2024 do Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam VECOM tổ chức đã diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Diễn đàn toàn cảnh thương mại điện tử năm nay thu hút hơn 2.000 cá nhân, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực thương mại điện tử tại Việt Nam và quốc tế.
Nhiều chủ đề nóng và đang nhận được sự quan tâm đã được các diễn giả, chuyên gia, doanh nghiệp chia sẻ, thảo luận tại diễn đàn như giảm thiểu rác thải nhựa.
Nghiên cứu thị trường về hành vi tiêu dùng thông minh khi mua sắm và thận trọng chi tiêu, ứng dụng công nghệ thông minh AI để tăng trưởng đột phá.
Dự báo năm 2024, thương mại điện tử vẫn tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng khoảng 18-20% trên một năm.
Doanh thu và sản lượng bán ra trên các sàn bán lẻ trực tuyến B2C Việt Nam có thể đạt 650.000 tỷ đồng.
Chào mừng 65 năm thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ 1959-2024, Trung tâm Giao dịch Thông tin, Công nghệ và Thiết bị thuộc Cục Thông tin Khoa học Công nghệ.
Tổ chức triển lãm sản phẩm khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo để quảng bá kết nối các doanh nghiệp đưa khoa học công nghệ vào cuộc sống.
Triển lãm được tổ chức với sự tham gia của các gian hàng đến từ các đơn vị, doanh nghiệp thuộc các hội, hiệp hội, viện nghiên cứu.
Trường đại học đang hoạt động tại sàn giao dịch công nghệ thuộc Cục Thông tin Khoa.
Học Công nghệ Quốc gia. Triển lãm tập trung vào các lĩnh vực công nghệ như cơ khí chế tạo trong nông nghiệp.
Chuyển đổi số, nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ, thủ công mỹ nghệ, các sản phẩm công nghệ thông tin và tự động hóa.
Qua đó nhằm giới thiệu đến cộng đồng các sản phẩm áp dụng khoa học kỹ thuật tiên tiến, ứng dụng công nghệ cao, công nghệ xanh.
Đạt các tiêu chuẩn chứng nhận VietGAP, GlobalGAP, Organic hữu cơ, mã vùng trồng, mã đóng gói cho sản phẩm nông sản phục vụ tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Ngày 25 tháng 4 hàng năm, Tổ chức Y tế Thế giới WHO kỷ niệm Ngày Thế giới phòng chống bệnh sốt rét nhằm nhấn mạnh cam kết của cộng đồng cũng như sức mạnh toàn cầu.
Trong việc đoàn kết vì mục tiêu chung hướng đến một thế giới không còn bệnh sốt rét. WHO đặt mục tiêu giảm tỷ lệ mắc sốt rét ít nhất 90% vào năm 2030.
Ngày Sốt rét Thế giới là một sự kiện quốc tế được tổ chức vào ngày 25 tháng 4 hàng năm nhằm nâng cao nhận thức về bệnh sốt rét và huy động các nỗ lực kiểm soát loại trừ căn bệnh này.
Sốt rét là một bệnh truyền nhiễm do ký sinh trùng gây ra, dễ lây truyền từ người này sang người khác do muỗi đốt, với các triệu chứng như sốt, ớn lạnh, nhức đầu, đau cơ và mệt mỏi.
Năm 2023, số bệnh nhân sốt rét ở nước ta còn ghi nhận là gần 500 ca, có 46 tỉnh được công nhận đã loại trừ bệnh sốt rét.
Trong số 17 tỉnh thành chưa loại trừ sốt rét, vẫn còn lây truyền tại chỗ. Tuy nhiên, số thôn bản có lây truyền tại chỗ ngày càng được thu hẹp.
Việt Nam quyết tâm loại trừ bệnh sốt rét vào năm 2030 và để hoàn thành mục tiêu này thì rất cần sự chung tay, đồng lòng trong việc thực hiện những giải pháp đồng bộ từ các cấp chính quyền và người dân.
Thưa quý vị, 14 tỉnh khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng.
Giàu tiềm năng, lợi thế về kinh tế nông nghiệp, lâm nghiệp, khoáng sản, thủy điện, du lịch, kinh tế biên mậu.
Vùng Trung Du và miền núi phía Bắc thời gian qua đã góp phần tạo nên thành công của bức tranh xuất nhập khẩu của đất nước.
Tuy nhiên, các địa phương trong vùng suốt nhiều năm qua vẫn chưa phát huy được hết thế mạnh để thúc đẩy tăng trưởng thương mại.
Yếu trong khâu chế biến sâu, lợi thế xuất khẩu giữa các vùng không đồng đều.
Việc phát triển doanh nghiệp trong vùng gặp nhiều khó khăn đang là rào cản cho hoạt động xúc tiến thương mại thị trường trong nước và phát triển xuất nhập khẩu hàng hóa, dịch vụ của vùng ra thế giới.
Giá trị xuất khẩu thấp, mặt hàng xuất khẩu chưa phong phú, đa dạng, khả năng cạnh tranh chưa cao.
Sản phẩm xuất khẩu chủ yếu là sản phẩm thô, gia công.
Phần lớn các sản phẩm xuất khẩu đều chưa xây dựng được thương hiệu riêng vững chắc.
Những cái sản phẩm của vùng núi Trung Du phía Bắc ấy, thì là còn phát triển ở dạng là nhỏ lẻ.
Và quan trọng nhất là cái việc là liên kết giữa các tỉnh, các địa phương ở trong vùng thì là còn chưa chặt chẽ.
Đâu đó là còn có những cái hoạt động xúc tiến thương mại cũng như là xúc tiến xuất khẩu còn rất là chồng chéo và manh mún.
Mỗi tỉnh thì thông thường là sẽ đi làm triển khai những cái hoạt động xúc tiến xuất khẩu của riêng mình và chưa có một cái sự liên kết.
Hơn 10 năm vừa qua, từ 2010 đây, mặc dù đã được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của các cấp ngành, của các tỉnh địa phương.
Tuy nhiên thì công nghiệp, đặc biệt là công nghiệp chế biến của vùng Trung Đông Bắc này là phát triển chậm hơn so với cả nước.
Hiện phần lớn các doanh nghiệp trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Còn hạn chế năng lực sản xuất, trình độ công nghệ, năng lực cạnh tranh.
Công tác phối hợp các hoạt động xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư chưa được thực hiện thường xuyên.
Phần lớn các sản phẩm nông sản xuất khẩu thế mạnh chủ yếu là sản phẩm thô.
Bà con đang làm theo kiểu truyền thống, mọi người đang tận dụng cái lợi thế có sẵn, tài nguyên bản địa.
Và vận dụng cái phương pháp mà sản xuất đơn giản nhất để làm sao đưa ra được thị trường cái giá mà tốt nhất.
Nhưng dẫn đến chất lượng nó chưa đảm bảo.
Và để nói câu chuyện xuất khẩu thì còn phải cần rất nhiều yếu tố.
Trong đó yếu tố mà hiện nay ai thấy rõ nhất đó là việc phải đầu tư sâu hơn về công nghệ chế biến.
Về công nghệ bảo quản và phải nâng cái chất lượng sản phẩm lên một nấc cao hơn.
Để các sản phẩm của vùng Trung du miền núi phía Bắc vươn xa hơn trên thị trường thế giới.
Thu hẹp dần khoảng cách về thu nhập và trình độ phát triển thương mại của vùng so với trung bình cả nước.
Việc tập trung liên kết vùng hỗ trợ doanh nghiệp.
Đẩy mạnh xuất khẩu một số sản phẩm nông lâm thủy sản chủ lực.
Đưa một số địa phương trong vùng trở thành trung tâm canh tác và chế biến nông sản xuất khẩu sẽ đóng vai trò then chốt.
Những năm qua, một số doanh nghiệp vùng Trung Du và miền núi phía Bắc đã tập trung phát triển trung tâm canh tác.
và chế biến một số sản phẩm nông lâm thủy sản chủ lực.
Hỗ trợ hướng dẫn bà con xây dựng, phát triển vùng trồng, vùng nguyên liệu thế mạnh để đáp ứng nhu cầu xuất khẩu.
Tôi hướng đến cho bà con trồng cấy và nuôi trồng theo phương pháp tới đây là có chứng nhận về hữu cơ, vùng cấy hữu cơ.
Tôi đang thực hiện để làm tiêu chuẩn ISO và các cái tiêu chuẩn cao cấp hơn nữa để đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Theo đại diện Bộ Công Thương, khi liên kết nội vùng được phát triển, doanh nghiệp sẽ tìm thấy sức hút riêng có của vùng.
Thu gom được hàng hóa nông sản, lâm sản và những cái đặc sản của các địa phương trong cả vùng để có thể là triển khai và thực hiện được những đơn hàng lớn trong tương lai.
Việc liên kết vùng toàn diện đẩy mạnh chế biến sâu vào quy mô lớn các ngành hàng thế mạnh đường chỉ ra sẽ giúp cho khu vực Trung du và miền núi Bắc Bộ biến thách thức thành cơ hội, biến tiềm năng thành tiềm lực, biến tiềm lực thành nguồn lực.
Và để vùng có thể phát triển đột phá, bắt kịp các vùng kinh tế động lực khác.
Để tận dụng ưu thế của vùng, cần tập trung ưu tiên phát triển xuất khẩu các mặt hàng có quy mô xuất khẩu lớn, lợi thế cạnh tranh cao như là nông sản, đồ gỗ, dệt may, gắn với đa dạng hóa và nâng cao chất lượng sản phẩm xuất khẩu, gia tăng tỷ trọng xuất khẩu hàng hóa có hàm lượng chế biến sâu, công nghệ cao, có giá trị gia tăng, tỷ lệ nội địa hóa lớn.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện số 40 về việc tập trung khắc phục sự cố chìm thuyền trên sông Tranh thuộc địa bàn thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.

Hàng hải Việt Nam đề nghị Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn chỉ đạo các lực lượng như Hải quân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, Kiểm ngư tăng cường phương tiện phối hợp với các lực lượng của hàng hải tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Tại hiện trường có 9 phương tiện tham gia tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Cục Hàng hải Việt Nam cũng đã yêu cầu mọi tàu thuyền hoạt động trong khu vực có trách nhiệm tăng cường quan sát, tham gia phối hợp tìm kiếm.
Đến nay, các lực lượng đã tìm kiếm được 4 thi thể nạn nhân.
Theo Cục Hàng hải Việt Nam cho biết, trong 4 thi thể nạn nhân có 3 người đã xác định được danh tính.
Người nhà đã đến làm các thủ tục.
Tuy nhiên, ba nạn nhân này không nằm trong danh sách 5 thuyền viên đăng ký xuống tàu.
Nạn nhân còn lại chưa xác định được danh tính.
Như vậy, trên tàu gặp nạn có khả năng nhiều hơn 5 thuyền viên như báo cáo ban đầu.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao đêm ngày 24 tháng 4, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái xảy ra mưa đá to kèm lốc sét.
Mưa đá gây thiệt hại nhiều nhà cửa của người dân.
Mưa đá và rông lốc đã làm 86 nhà dân bị tốc mái, nhiều cây cối và hai cột điện bị gãy đổ, đồng thời khiến một số công trình hư hỏng nặng.
Huyện Mù Cang Chải đã chỉ đạo các cơ quan chức năng và các xã khẩn trương tập trung rà soát mức độ thiệt hại do mưa đá.
Gió lốc gây ra để có giải pháp khắc phục kịp thời, giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng trực 24 trên 24 giờ để báo cáo kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Theo thông tin từ Cục Thủy lợi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ.
đang trong giai đoạn cao điểm của mùa khô hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, hạn hán, thiếu nước đã và đang ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Và đời sống người dân ở các địa phương trên.
Dự kiến tình trạng này kéo dài đến giữa tháng 5, tổng cộng đang có khoảng hơn 20.000 hecta cây trồng bị ảnh hưởng.
Riêng tỉnh Gia Lai có 89 hecta lúa và hoa màu bị mất trắng, hơn 2.600 hộ dân thiếu nước.
Thủ tướng Chính phủ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo các địa phương trong vùng chịu tác động.
Cần tiếp tục triển khai giải pháp ứng phó, chủ động xây dựng các kịch bản nguồn nước, phương án ứng phó, cấp nước sinh hoạt cho người dân và sản xuất.